Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp cùng Hội Tin học Việt Nam và Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã tổ chức họp báo về Hội thảo hợp tác và phát triển công nghệ thông tin và truyền thông Việt Nam lần thứ 23 năm 2000.
Theo thông tin từ ban tổ chức, Hội thảo hợp tác và phát triển công nghệ thông tin và truyền thông Việt Nam lần thứ 23.
Sẽ diễn ra từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8 tới đây tại tỉnh Phú Yên.
Với chủ đề chuyển đổi số, kết nối chia sẻ dữ liệu hoàn thiện chính phủ điện.
Hội thảo sẽ tập trung thảo luận những chuyên đề quan trọng như.
Chính phủ điện tử, thành tựu và giải pháp định hướng năm 2020 và những năm tiếp theo.
Khung kiến trúc chính phủ điện tử 2.0, cơ sở dữ liệu quốc gia tạo nền tảng chính phủ điện tử, v v.
Hội thảo dự kiến sẽ thu hút khoảng 800 đại biểu tới từ các cơ quan chính phủ, bộ ngành địa phương.
Các tập đoàn doanh nghiệp công nghệ thông tin trong cả nước tham dự.